Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận hồ sơ vụ trộm cắp tài sản trên đường Cô Bắc, phường Cô Giang, quận 1 do đối tượng Nguyễn Thanh Lộc, còn gọi là Cu Lì, 24 tuổi, ngụ quận 1 thực hiện.
Sau khi nhận được đơn trình báo mất xe của anh Lê Chí Hải, Công an phường Cô Giang, quận 1 đã tiến hành thu thập camera gần nơi xảy ra vụ việc thì phát hiện một đối tượng nam không rõ lai lịch có hình xăm bên tay trái đã lấy chiếc xe của anh Hải rồi tẩu thoát.
Nhờ công tác thường xuyên kiểm tra nắm rõ địa bàn nên lực lượng chức năng đã đưa đối tượng Lộc, người có đặc điểm giống đối tượng trong camera về trụ sở làm việc.
Tại đây, Lộc đã thừa nhận hành vi trộm xe của mình và đã bán cho một đối tượng khác chưa rõ lai lịch với giá 3 triệu đồng.
Tiêu xài hết. Hiện công an quận 1 đang tiếp tục điều tra làm rõ.